Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Tính tới 18 h chiều nay ngày 2 tháng 5, cả nước tiếp tục không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là 16 ngày qua Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 270 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 2 tháng 5, có số ca điều trị khỏi là 219 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 30 ca, chiếm 11%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 lần 1 là 12 ca, chiếm 5%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 lần 2 trở lên là 9 ca, chiếm 3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 30.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 244 người, chiếm 1%.
Cách ly tập trung tại các cơ sở khác là 5.540 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 24.733 người, chiếm 81.